Tối ngày 15 tháng 5, tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh, hội chợ Ô cốp Quảng Ninh với chủ đề.
Thương hiệu ô cốp Quảng Ninh chào đón mùa du lịch Hạ Long 2020 đã chính thức khai mạc.
Thu hút hàng trăm du khách và người dân đến tham quan mua sắm.
Hội chợ năm nay có khoảng 350 gian hàng được bố trí thuận tiện cả bên trong và bên ngoài.
Cung quy hoạch, hội chợ và triển lãm tỉnh, gồm các gian hàng trưng bày, giới thiệu.
Bán các sản phẩm OCOP của tỉnh Quảng Ninh, các sản phẩm đặc trưng tiêu biểu của các tỉnh.
Thành phố trong và ngoài nước, các gian hàng triển lãm thương mại sản phẩm làng nghề.
Thủ công mỹ nghệ, sinh vật cảnh.
Hiện Quảng Ninh có hơn 400 sản phẩm OCOP, trong đó có 138 sản phẩm đạt sao theo bộ tiêu chí.
Đánh giá sản phẩm OCOP của tỉnh. Hội chợ OCOP Quảng Ninh là hoạt động xúc tiến thương mại.
Quan trọng của chương trình OCOP Quảng Ninh nằm trong chuỗi các sự kiện khởi động mùa du lịch.
Hạ Long 2020, góp phần phục hồi, phát triển du lịch tỉnh sau ảnh hưởng của dịch COVID-19.